Bất chấp những phê phán của dư luận cũng như lời cảnh báo của các chuyên gia và chức sắc trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Những ngày đầu xuân vừa qua, không ít người dân lại đổ xô đến các cơ sở tín ngưỡng, tôn giáo để làm lễ dâng sao giải hạn.
Đây không chỉ là hành động mê tín dị đoan, thiếu sự hiểu biết, trái ngược với giáo lý đạo Phật.
Mà còn vô tình tạo môi trường làm nảy sinh nhiều biến tướng tiêu cực, đòi hỏi phải sớm ngăn chặn.
Những ngày qua, vấn đề lúa được mùa nhưng mất giá tại đồng bằng sông Cửu Long.
Được dư luận và báo chí quan tâm.
Sau chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nhiều doanh nghiệp đã được quán triệt cân đối nguồn tín dụng của doanh nghiệp.
Triển khai tổ chức mua lúa cho nông dân.
Thế nhưng giá lúa nhích nhẹ, nhưng nông dân nhiều nơi vẫn khó bán lúa.
Theo ghi nhận của tờ Tuổi Trẻ, giá lúa ngày 21 tháng 2 tại Sóc Trăng tiếp tục đứng ở mức thấp.
giao động từ 4.500 đến 5.400 đồng một kg.
Tương tự, lãnh đạo ngành nông nghiệp một số tỉnh như Đồng Tháp, An Giang cho hay.
Tình hình mua lúa tại các tỉnh này vẫn chưa thật sự khởi sắc.
Giá lúa có tăng lên vài trăm đồng so với vài ngày trước, nhưng nông dân vẫn khó bán.
Do đang có tâm lý, cả doanh nghiệp và nông dân đang chờ động thái mới của ngân hàng.
Và chờ giá tốt hơn sau chỉ đạo của chính phủ.
Cũng liên quan đến vấn đề này, mục Góc nhìn báo Đại biểu Nhân dân có bài viết Nâng giá trị hạt gạo.
Bài viết phân tích trước thực trạng ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nhiều chuyên gia cho rằng chúng ta phải trả lời được câu hỏi. Chúng.
Bán gạo cho ai? Thị trường cao cấp hay cấp thấp?
Rõ ràng việc quy hoạch trồng lúa, chọn giống lúa gieo trồng ở từng địa phương.
Là yêu cầu tiên quyết để tạo ra nhiều phân khúc lúa khác nhau.
Đáp ứng tốt nhu cầu thị trường, hạn chế và dần dần loại bỏ tình trạng lúa giá trị thấp như hiện nay.
Với khung giá điện năm 2019 do Bộ Công Thương mới ban hành.
Dự báo giá bán lẻ điện năm nay sẽ tăng so với năm trước.
Điện dọn đường tăng giá là bài viết trên báo Thanh Niên.
Từ cuối quý 3 năm ngoái, nhà cung ứng điện đã dục dịch tăng giá bán điện.
Khi EVN có báo cáo tổng chi phí sản xuất điện đang tăng chóng mặt.
Tuy nhiên, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá về tình hình kinh tế xã hội.
Tháng đầu năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo rõ là không tăng giá điện.
Trong năm 2018 nhằm kiểm soát lạm phát.
Theo nhiều chuyên gia kinh tế, giá điện đang đứng trước thách thức lớn.
Bắt buộc phải tăng bởi chúng ta đã không nâng giá một thời gian rồi.
Bên cạnh đó, giá đầu vào sản xuất điện lại tăng, giá than thế giới đang tăng.
Nên nói rằng không thể tăng giá điện lúc này là khó cho ngành điện.
Trên báo Lao Động đề cập đến một vấn đề cũng đang nhận được nhiều quan tâm.
Đó là có nên xóa bỏ hộ kinh doanh cá thể để nâng cấp thành doanh nghiệp.
Nhiều ý kiến của các luật sư, chuyên gia kinh tế cho rằng cần phải khai tử thành phần kinh tế.
Hộ kinh doanh cá thể bởi lợi bất cập hại, không quản lý được dẫn tới thất thu thuế.
Trong khi hàng loạt.
Hiệp định Thương mại Tự do đã được ký kết.
Việt Nam ngày càng tham gia sâu vào nền kinh tế thế giới.
Việc thúc đẩy nội lực kinh tế mà tâm đế vững chắc là khối doanh nghiệp tư nhân.
Việc còn tồn tại gần 5 triệu hộ kinh doanh cá thể.
Chính là lực kéo làm trì hoãn sức bật của nền kinh tế Việt Nam.
Trên báo Hà Nội Mới có bài viết đáng chú ý, khẩn cấp ngăn chặn dịch bệnh sởi bùng phát.
Hiện cả nước đã ghi nhận 43 tỉnh thành phố có bệnh nhân mắc sởi.
Tại Hà Nội, chỉ trong vòng một tuần, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 78 trường hợp mắc sởi.
Tăng 72 trường hợp so với tuần trước đó.
Nguy cơ dịch sởi bùng phát là rất cao nếu các biện pháp phòng chống không được triển khai quyết liệt hơn.
Báo Sài Gòn Giải Phóng phản ánh về thực trạng nhà ở xã hội cho công nhân hiện nay qua bài viết.
Lại gỡ khó cho nhà ở xã hội.
Theo thống kê, hiện số lượng công nhân khu công nghiệp có nhu cầu về nhà ở vào khoảng 1,2 triệu người.
Trong khi cả nước mới bàn giao 198 dự án nhà ở xã hội với 81.700 căn.
Để gỡ khó cho nhà ở xã hội, các chuyên gia đều cho rằng khó khăn lớn nhất hiện nay vẫn là thiếu vốn.
Do vậy, nhà nước cần tiếp tục bố trí nguồn vốn và triển khai cơ chế cấp bù lãi suất cho ngân hàng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.